Cơ quan báo chí phản ánh và lên án hành vi của các đối tượng làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương, tạo dư luận xấu trong dư luận. Cảnh sát sau đó tạm giữ giấy phép lái xe ô tô của 4 người trên và tạm giữ ô tô nhãn hiệu Mercedes Maybach S400 không gắn biển số để xác minh xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc cũng đã khám xét nơi ở của Phạm Đức Hải phục vụ công tác điều tra.
Có thể nói, đường phố là nơi để các phương tiện giao thông lưu thông và di chuyển.
Thế nhưng nhiều người dường như vẫn cố tình làm ngơ, bất chấp nguy hiểm.
Gần đây liên tiếp xảy ra các sự việc gây rối trật tự công cộng.
Trong tham gia giao thông, nhóm người tập yoga giữa đường để chụp hình là một ví dụ.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ 30 phút ngày 17 tháng 5 có 17 người là công dân trên địa bàn cùng nhau tạo các thế yoga như nằm.
Ngồi trên đường giao thông để chụp ảnh kỷ niệm mùa hoa bằng lăng tại khu vực ngã ba đường Trần Hưng Đạo.
Giao cắt với đường Nguyễn Công Thu thuộc tổ dân phố Tân Hưng, thị trấn Kiến Sương, huyện Kiến Sương, Thái Bình.
Được biết nhóm người này gồm nhiều phụ nữ mặc áo bó sát với quần legging trải thảm giữa quốc lộ 37, thị trấn Kiến Sương, huyện Kiến Sương tập yoga.
Xung quanh các phương tiện vẫn tham gia giao thông qua lại.
Hình ảnh này ngay lập tức được lan truyền trên mạng xã hội, khiến dư luận vô cùng bức xúc trước sự chủ quan, thiếu ý thức của nhóm phụ nữ.
Các bình luận đều khẳng định cần phải xử lý nghiêm để rút kinh nghiệm cho những người khác.
Đáng chú ý, thời điểm nhóm người trên đang tập yoga, xung quanh các phương tiện tham gia giao thông khá đông.
Những người đạp xe đạp, xe máy, xe taxi, thậm chí xe tải khi di chuyển qua đây đều phải bấm còi liên tục và di chuyển chậm.
Có tài xế bất ngờ trước sự xuất hiện của nhóm phụ nữ đã mất tập trung thì được một thành viên trong nhóm hô to nhắc nhở tài xế phải tập trung vào lái xe.
Đến chiều ngày 18 tháng 5, Công an thị trấn Kiến Sương đã mời nhóm người trên trụ sở công an thị trấn để làm việc và lập biên bản vụ việc.
Tại cơ quan công an, nhóm người trên đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Căn cứ biên bản vụ việc và đề xuất của Công an thị xã Kiến Sương, Chủ tịch UBND thị trấn Kiến Sương đã quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 14 người về hành vi tập trung đông người trái phép, nằm ngồi trên đường bộ gây cản trở giao thông.
Quy định tại điểm A khoản 2 điều 11, Nghị định số 100/2019 NDCP ngày 30 tháng 12 năm 2019 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Ba trường hợp vi phạm khác do chưa đủ tuổi vị thành niên đã được chính quyền địa phương tuyên truyền nhắc nhở.
Một sự việc gây rối trật tự công cộng khác thời gian gần đây cũng khiến dư luận bức xúc.
Bất chấp nguy hiểm, nhóm phụ nữ đã dừng xe con nhảy nhót giữa đường ở Đà Lạt.
Theo đó, vào khoảng 13 h 45 phút ngày 17 tháng 5, theo camera hành trình của một ô tô lưu thông trên đường Hoa Phượng Tím.
Thuộc khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, thì phía ngược lại có nhóm 5 phụ nữ.
Đang nhảy nhót trước một ô tô màu đen đậu trên đường.
Chiếc ô tô màu đen trong đoạn clip mang biển số Lâm Đồng dừng đậu trên phần đường lưu thông trong khi có nhiều xe đang chạy phía sau.
Phía trên đầu xe có vật giống chiếc loa, trong khi đó nhóm phụ nữ thì thản nhiên cùng nhảy nhót phía trước đầu xe.
Đoạn clip từ camera hành trình thu hút nhiều bình luận của cộng đồng mạng, trong đó có nhiều người cho rằng.
Việc dừng xe giữa đường để nhảy nhót là cản trở giao thông và thể hiện ý thức kém trong việc tham gia giao thông.
Lãnh đạo Ban Quản lý Khu du lịch Quốc gia Hồ Tuyền Lâm cho biết, thường xuyên cắt cử nhân sự đi tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường thuộc quyền quản lý.
Tuy nhiên rất khó phát hiện xử lý kịp thời những trường hợp thế này vì mang tính bất chợt, trong khi đường trong khu du lịch quốc gia khá dài và đèo dốc.
Những ví dụ trên cho thấy đang có một trào lưu độc hại lan truyền trên mạng xã hội, được thực hiện chỉ để làm trò vui trên mạng.
Bất chấp nguy hiểm cho bản thân lẫn những người xung quanh.
Đáng nói trò câu view vô ý thức này lại đang được khích lệ trên một số nền tảng, trong đó có TikTok thông qua việc gợi ý hiển thị tới người xem liên tục.
Có một điểm khác trong trào lưu độc hại này là đối tượng diễn xuất hiện ở video đa phần là những người đã có tuổi.
Thay vì nhóm trẻ tuổi, những đối tượng thường xuyên tiếp xúc với nội dung và các xu hướng.
Một chuyên gia nhận định, những trào lưu độc hại có thể tấn công bất kỳ ai trên mạng xã hội, không phân biệt độ tuổi trong bối cảnh thói câu view sống ảo ngày càng phổ biến.
Và việc quay lại video chụp hình ảnh để đăng lên mạng quá dễ dàng.
Người dùng mạng xã hội bức xúc nói, vấn nạn TikTok lan từ lòng đường tới vạch kẻ sang đường, bất kể chỗ nào cũng có thể trở thành sân khấu trình diễn.
Nhiều bình luận khác trong bài đăng cũng thể hiện sự bất bình, đi kèm với dòng cảm xúc không thể hiểu nổi khi những hành động phản cảm vô ý thức lại trở thành trào lưu.
Lan truyền nhanh chóng với sự hưởng ứng một cách mù quáng, thiếu suy nghĩ của một bộ phận người dùng mạng Internet.
Trước những hành vi này, lực lượng chức năng đã vào cuộc và có cách xử lý phù hợp.
Đến đây, thời lượng của video cũng đã hết. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.